Tại Canada, sự cố tại nhà máy điện hạt nhân Pickering đã được giới chức nước này khẳng định là một sự nhầm lẫn.
Dù trước đó có thông báo cho biết nhà máy gặp vấn đề nhưng không để rò rỉ phóng xạ ra ngoài.
Trong thông báo, công ty điện lực Ontario khẳng định cảnh báo về nhà máy điện hạt nhân Pickering là một sự nhầm lẫn.
Không có mối đe dọa nào tới cộng đồng hay môi trường.
Cùng ngày, văn phòng của thủ hiến Ontario cũng khẳng định đây là một sự nhầm lẫn.
Nhà máy điện Pickering được vận hành từ năm 1971, là một trong những nhà máy điện hạt nhân lớn nhất thế giới.
Nhà máy này dự kiến sẽ đóng cửa vào năm 2024.
Trong gần 50 năm hoạt động, Pickering đã để xảy ra vài sự cố.
Trong đó đáng chú ý là sự cố năm 1983 khiến một trong các lò phản ứng bị hỏng nặng.
Với chi phí sửa chữa ước vào khoảng 1 tỷ đô la Canada, tương đương với 770 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, những sự cố này không gây thiệt hại về người.